Phát biểu tại hội nghị biểu dương cán bộ Hội người cao tuổi tiêu biểu toàn quốc giai đoạn
Và tổng kết phong trào thi đua yêu nước tuổi cao gương sáng đừng tổ chức vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh, 5 năm qua, Hội người cao tuổi Việt Nam đã kế thừa.
Và phát huy truyền thống vẻ vang của Hội Phụ Lão Cứu Quốc do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập.
Hội người cao tuổi các cấp đã phát huy tốt vai trò là tổ chức xã hội, đại diện cho nguyện vọng.
Quyền và lợi ích hợp pháp của lớp người cao tuổi, là thành viên của Mặt trận Tổ quốc.
Là chỗ dựa tin cậy của Đảng, Nhà nước với hơn 9,4 triệu hội viên.
Tại hội nghị, 325 cán bộ hội tiêu biểu toàn quốc giai đoạn 2015-2020 đã được biểu dương và vinh danh.